Chiều ngày 25 tháng 4, ông Lưu Văn Bình, hiệu trưởng trường tiểu học Ninh Quý 2, xã Phước Sơn, tỉnh Ninh Thuận xác nhận.
Sau khi học sinh trong trường uống sữa Nestle Milo, đã có 44 học sinh của trường phải nhập viện.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, nhà trường và phía công ty đã đưa các học sinh bị đau bụng đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Để cấp cứu điều trị. Qua chuẩn đoán, bệnh viện thông báo các em bị rối loạn tiêu hóa do uống sữa.
Sau vài giờ cấp cứu, bệnh viện đã cho hơn 30 em xuất viện. Số học sinh còn lại đang được các bác sĩ tiếp tục theo dõi.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận đã lấy mẫu thực phẩm có liên quan để kiểm nghiệm làm rõ nguyên nhân vụ ngộ độc trên.